Phát huy phẩm chất bộ đội cụ Hồ, những cựu chiến binh tại thành phố Lào Cai sau khi rời quân ngũ.
Đã tích cực tham gia vào các công tác tại các địa phương, chủ động phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo.
Trên mặt trận mới, những người lính năm xưa không chỉ phấn đấu làm giàu cho gia đình.
Bản thân mà còn nhiệt tình trong việc hướng dẫn giúp đỡ bà con nhân dân trên địa bàn thoát khỏi đói nghèo.
Rời quân ngũ trở về địa phương, từ hai bàn tay trắng, ông Nguyễn Văn Sơn đã quyết tâm làm giàu từ chính đồng đất quê hương.
Sau nhiều năm đầu tư, đến nay gia đình ông đã xây dựng được mô hình nuôi lợn quy mô cả trăm con.
Cùng hàng nghìn mét vuông ao thả cá.
Từ mô hình kinh tế này đã mang lại cho gia đình ông nguồn thu nhập hàng trăm triệu đồng mỗi năm.
Đây đồng thời cũng là nơi mà các hội viên cựu chiến binh đến tham quan học hỏi để vươn lên thoát nghèo.
Mà ngay cả với những người khác, họ cũng luôn sẵn sàng giúp đỡ, góp phần tích cực vào sự nghiệp phát triển kinh tế, bảo đảm an sinh xã hội tại địa phương.